Trong 3 tháng đầu năm 2019, tổng số khách quốc tế đến với Việt Nam đã đạt hơn 4 triệu 500 lượt khách.
Đây là số liệu vừa được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch công bố.
Với trên 4 triệu 500 lượt khách quốc tế đã giúp lượng khách của 3 tháng đầu năm nay tăng 7% so với cùng kỳ năm ngoái.
Về khách nội địa, ngành du lịch cho biết trong 3 tháng đầu năm, ước đạt 24,9 triệu lượt khách.
Trong đó có 12,6 triệu lượt khách lưu trú.
Tổng thu từ khách du lịch đạt trên 175.000 tỷ đồng, tăng 8,35% so với cùng kỳ năm ngoái.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng cho biết, cuộc thi Đại sứ Văn hóa đọc năm 2019.
Đang được Bộ triển khai tại tất cả các tỉnh thành và các trường đại học, học viện trên cả nước.
Theo dự kiến, lễ trao giải và công bố Đại sứ Văn hóa đọc năm 2019 sẽ diễn ra vào tháng 5 tới tại Hà Nội.